Du lịch cộng đồng được coi là loại hình du lịch mang lại nhiều lợi ích phát triển kinh tế bền vững nhất cho bản địa.
Nó không chỉ giúp người dân bảo vệ môi trường, tài nguyên thiên nhiên.
Mà còn là dịp để bảo tồn và phát huy những nét văn hóa độc đáo của địa phương.
Và ngoài những lợi ích đó thì loại hình du lịch này cũng đã bộc lộ những hạn chế cần được khắc phục.
Đó là làm sao để vừa phát triển được du lịch lại vẫn giữ nguyên được nét đẹp của văn hóa bản địa.
Hiện nay, một số địa phương đang ưu tiên phát triển mô hình du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái.
Đặc biệt là ở các vùng miền núi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống như ở Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Hòa Bình.
Những mô hình này đã mang lại hiệu quả thiết thực, không chỉ phát huy được thế mạnh văn hóa bản địa của các dân tộc.
Mà còn góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống của người dân địa phương.
Ngoài những ưu điểm thì mô hình du lịch cộng đồng cũng có những hạn chế nhất định cần khắc phục kịp thời.
Như vấn đề ô nhiễm môi trường, du nhập các nét văn hóa bên ngoài, mất đi nét đẹp nguyên sơ chất phác của cảnh quan và con người bản địa.
Có những bài học cay đắng về những chuyện là sau một số năm giải quyết được vấn đề du lịch thì cái môi trường mất, nó không phát triển được nữa và cái văn hóa của cái khu vực đó nó hơn ở chỗ khác, ở chỗ nó độc đáo, nó không ai có. Thì chính là cái thời gian người ta đến, người ta ở, người ta làm, cuối cùng cái đó nó bị nhạt nhòa đi.
Thì tôi nghĩ rằng là phải có các biện pháp, đặc biệt trước hết là các địa phương.
Các địa phương đó, bản thân địa phương là phải có ý thức bảo vệ nó và có ý thức rồi mới có biện pháp được.
Khi người ta không quý cái riêng của mình có, vì người ta không biết giá trị của nó, thì người ta không bảo vệ được nó.
Theo các chuyên gia du lịch, việc phát triển các sản phẩm du lịch cộng đồng là phù hợp với xu thế thời đại.
Đáp ứng nhu cầu khám phá.
Của đông đảo du khách muốn tìm hiểu văn hóa các dân tộc.
Trong các loại hình du lịch ấy, thì du lịch cộng đồng và du lịch sinh thái là hai cái hướng du lịch được ưu tiên.
Và trong luật du lịch 2017 thì đã nêu rõ cái vấn đề này, nó thể hiện quan tâm của nhà nước ta.
Đối với phát triển du lịch cộng đồng và du lịch sinh thái.
Bởi vì nó không những nó bảo tồn các tài nguyên thiên nhiên văn hóa.
Mà nó còn giúp cho vấn đề chuyển dịch các cái cơ cấu kinh tế.
Của đồng bào ở những vùng sâu, vùng xa khó khăn bằng cái việc phát triển du lịch.
Chúng ta phát triển nhưng mà phải bảo tồn tất cả những cái mà ông cha đã tạo lên.
Cũng như là thiên nhiên đã ban tặng đất nước chúng ta.
Phát triển mà vẫn giữ nguyên được cái môi trường và tài nguyên văn hóa.
Đó chính là phát triển của du lịch bền vững.
Để phát triển kinh tế địa phương, tôn trọng những giá trị bản địa, giá trị cộng đồng.
Thì loại hình du lịch có trách nhiệm sẽ là giải pháp để phát triển du lịch.
Cộng đồng đúng hướng và bền vững.